Trong lúc di chuyển ngược chiều, hai xe ô tô đã xảy ra va chạm làm nhiều người bị thương.
Và được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu. Vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra vào khoảng 17 h ngày 18 tháng 2.
Tức là mùng 3 Tết trên quốc lộ 1, đoạn qua ấp Đại Nghĩa Thắng, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Thông tin ban đầu vào thời điểm trên, hai ô tô mang biển kiểm soát của Bạc Liêu và Cần Thơ chạy ngược chiều nhau.
Và xảy ra va chạm. Nhận được tin báo, cơ quan chức năng có mặt kiểm tra hiện trường vụ tai nạn.
Và phân luồng giao thông trên tuyến đường. Tại hiện trường, hai ô tô phần đầu bị hư hỏng nặng.
Xe gắn máy bị kẹp giữa hai ô tô. Sau va chạm liên hoàn có ít nhất 9 người bị thương được đi cấp cứu.
Lực lượng chức năng đang làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Trương Hòa Bình vừa có công điện.
Yêu cầu các bộ ngành và Ban An toàn giao thông các tỉnh, thành phố tăng cường chỉ đạo thực hiện quyết liệt công điện.
Về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phó Thủ tướng Thường trực yêu cầu lực lượng công an các địa phương đẩy mạnh tuần tra kiểm soát, phát hiện.
Và xử lý nghiêm khắc triệt để các hành vi vi phạm, bố trí lực lượng bảo đảm giao thông thông suốt và an toàn.
Cho nhân dân trở về thành phố khi kết thúc kỳ nghỉ Tết, hướng dẫn giao thông thuận tiện an toàn.
Tại khu vực tổ chức các lễ hội xuân 2018 có quy mô lớn, đông du khách tham dự.
Ngành giao thông vận tải tăng cường kiểm tra, giám sát hoạt động vận tải, ứng trực 24 giờ trên 7 ngày.
Các cơ quan chức năng truyền thông tăng cường tuyên truyền, vận động người dân nâng cao ý thức an toàn giao thông.
Giải trí trên địa bàn thành phố Đà Nẵng thì vấn đề giao thông luôn được lực lượng chức năng chú trọng.
Bởi nơi đây là địa điểm được người dân lựa chọn để du ngoạn và nghỉ dưỡng, nhất là vào dịp Tết năm nay.
Thì thời tiết khá đẹp nên lưu lượng du khách đổ về các địa điểm trung tâm thành phố khá lớn.
Đòi hỏi lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng phải chủ động trên mọi mặt và sẵn sàng giải quyết.
Khi có vấn đề phức tạp xảy ra để người dân có những chuyến du xuân thật vui tươi và an toàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Đà Nẵng.
8 giờ sáng tại vườn hoa công viên Cầu Rồng, lưu lượng người dân tham gia giao thông khi đi chơi.
Cùng gia đình, bạn bè bắt đầu đông hơn.
Trước tình hình này, cảnh sát giao thông công an quận Hải Châu đã triển khai lực lượng từ rất sớm.
Nhắc nhở người dân sắp xếp phương tiện đi lại gọn gàng để không ảnh hưởng đến trật tự công cộng. Tình hình phương tiện lưu thông trên địa bàn thành phố nói chung cũng như trên địa bàn quận Hải Châu thì tương đối ổn định. Ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của người dân là có cái chuyển biến.
Có cải thiện rõ rệt. Các cái trường hợp mà không đội mũ bảo hiểm dường như là rất ít xảy ra. Người tham gia giao thông vẫn chấp hành tốt các cái quy định cơ bản như tín hiệu đèn hay làn đường.
Theo thống kê của cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng, đến thời điểm này.
Cả thành phố chưa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nào.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kịp thời chấn chỉnh các hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nhắc nhở các hộ buôn bán hàng rong nghiêm cấm đậu đỗ trên lòng đường vỉa hè.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự chung ở những nơi công cộng.
Công tác tuần tra kiểm soát địa bàn được duy trì thường xuyên, liên tục, giúp người dân được vui Tết an toàn. Không khí ở đây rất là vui, năm nào cũng vậy. Như sáng nay vừa ra khỏi nhà cũng thấy có mấy anh cảnh sát giao thông đi vòng vòng.
Một mùa xuân mới lại về trên khắp các ngả đường của thành phố.
Để người dân không phải lo lắng và thoải mái vui chơi cùng gia đình.
Những chiến sĩ cảnh sát giao thông vẫn âm thầm tuần tra.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông của mình.
Bởi với họ, niềm vui của năm mới chính là khi du khách và người dân thành phố du xuân được tuyệt đối an toàn.
Thông tin về vụ đuối.
Nước thương tâm làm 3 người tử vong mất tích vừa xảy ra tại Quảng Ngãi.
Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ và người dân địa phương ở bãi biển thôn Đạm Thủy Bắc.
Xã Đức Minh, huyện Mộ Đức vẫn đang tích cực tìm kiếm thi thể chiến sĩ Lê Chí Phước.
Ở xã Đức Minh và Nguyễn Văn Huy ở xã Đức Phong, huyện Mộ Đức đã bị sóng cuốn trôi.
Khi cố gắng cứu hai người khác bị đuối nước.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 2 là ngày mùng 3 Tết âm lịch.
Nguyễn Văn Hoàng 28 tuổi và em ruột Nguyễn Văn Huy ra bãi biển thôn Đạm Thủy Bắc.
Cùng xã để chơi và tắm biển thì bị đuối nước.
Lúc này đồng chí Lê Chí Phước đang tổ chức họp lớp và chụp hình lưu niệm trên bờ.
Nhìn thấy hai anh em Hoàng và Huy bị sóng cuốn ra xa đang chơi với giữa dòng nước.
Nên Lê Trí Phước đã lập tức bơi ra cứu.
Tuy nhiên do sóng lớn, đồng chí Phước cũng bị sóng cuốn trôi mất tích.
Được biết, chiến sĩ Lê Chí Phước đi nghĩa vụ quân sự tại Trung đội Cảnh sát Vũ trang.
Bảo vệ nhà máy lọc dầu Dung Quất thuộc phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Còn tại Cao Bằng, một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng làm ba người cùng một gia đình tử vong.
Và hai người bị thương nặng vừa xảy ra tại xã Phan Thanh, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng vào sáng ngày hôm qua.
Theo thông tin ban đầu, Hoàng Văn Huỳnh sau khi đi chơi về khuya.
Đã vào phòng chị Nông Thị Kẻo là chị dâu.
Đang ngủ cùng hai con đẻ, Huỳnh đã có hành vi dâm ô, muốn thực hiện hành vi giao cấu.
Chị Kẻo chống cự và bỏ chạy thì bị Huỳnh dùng dao chém bị thương.
Ông nội của Huỳnh là Hoàng Văn Lý đến can ngăn thì đã bị Huỳnh chém tử vong tại chỗ.
Huỳnh tiếp tục dùng dao chém hai cháu bé khiến một cháu tử vong và cháu còn lại bị thương.
Sau đó Huỳnh dùng dây điện treo cổ tự tử.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các lực lượng chức năng đã đến điều tra.
Động viên và chia sẻ nỗi đau cùng gia đình người bị hại.
Lợi dụng lúc trời tối, người dân đang đi chơi Tết, đối tượng Lê Ngọc Kỳ.
Chú huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã lẻn vào nhà phá kết lấy trộm tiền, sau đó lẩn trốn.
Hành vi của đối tượng đã nhanh chóng bị công an huyện Vị Xuyên phát giác chỉ sau 17 giờ gây án.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 16 tháng 2, sau khi nhận được tin báo của gia đình anh Lê Thái Bắc.
Về vụ trộm, công an huyện Vị Xuyên đã tiến hành rà soát sang.
Các đối tượng nghi vấn trên địa bàn.
Đến 17 h ngày 17 tháng 2, công an đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Lê Ngọc Kỳ.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại xã Quyết Tiến, huyện Quản Bạ.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Kỳ khai nhận đã phá khóa đột nhập vào nhà anh Bắc.
Phá kết lấy trộm hơn 45 triệu đồng cùng một số giấy tờ và thẻ nạp tiền điện thoại.
Một nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc ăn thua bằng tiền tại ấp Ninh Thuận.
Xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Điểm đá gà bị bắt quả tang là tại khu đất trống của bà Huỳnh Thị Thùy.
Chú ấp Ninh Thuận, xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Trà Ôn đã tiến hành kiểm tra.
Và bắt quả tang 30 đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 21 con gà, hơn 42 triệu đồng.
Điện thoại di động, 52 xe mô tô và nhiều dụng cụ có liên quan.
Liên tiếp hai vụ cháy đã xảy ra tại Vĩnh Long và Lâm Đồng, thông tin trong cụm tin vắn.
Vào sáng ngày hôm qua 18 tháng 2, tại phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Người dân phát hiện khói bốc ra từ tiệm sửa xe của anh Nguyễn Minh Tâm.
Ở đường Nguyễn Huệ, phường 2, thành phố Vĩnh Long.
Nên điện thoại báo cho phòng cảnh.
Sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều 5 xe.
Một cano chuyên dụng và hơn 40 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Do bên trong tiệm có dầu nhớt, lốp xe cũ và nhiều vật dụng dễ cháy.
Nên ngọn lửa bùng cháy lớn, thiêu dụi toàn bộ căn nhà và ảnh hưởng đến một số nhà bên cạnh.
Trước đó, vào tối 17 tháng 2, nhà anh Phạm Hùng Phương.
Ở tổ dân phố Lạc Thiện, thị trấn Đran, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng cũng đã xảy ra hỏa hoạn.
Khi xảy ra cháy, anh cùng vợ và ba người con đang đi chúc Tết.
Trước khi đi, anh Phương có thắp nhang và đèn dầu trên bàn thờ.
Đây có thể là nguyên nhân của vụ cháy.
Hậu quả, căn nhà gỗ và các vật dụng trong gia đình đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Và những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ xin mời chị Thu Thủy và chị Bích Liên tiếp tục với An ninh toàn cảnh.
Vâng ạ, cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh về những thông tin chị vừa cung cấp cho khán giả NTV. Cảm ơn chị.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Đoàn Quang Tiến, sinh năm.
Năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Là đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn An Khoái, xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Hà Đức Thiện sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn 6, xã Hà Lâm, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.